sau ba ngày nghỉ tết dương lịch cả nước đã xảy ra một trăm hai mươi bốn vụ tai nạn giao thông làm chết sáu mươi bảy người bị thương bảy mươi bốn người

Cả nước đã xảy ra 73 vụ tai nạn giao thông và 51 vụ va chạm, làm chết 67 người, bị thương 74 người.
So với 3 ngày nghỉ Tết Dương lịch 2017, tăng 31 vụ, song giảm 12 người thiệt mạng.
Về tình hình ùn tắc giao thông, theo Văn phòng Bộ Công an, ngày đầu và ngày cuối nghỉ lễ do người dân.
Tại hai thành phố lớn Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh về quê nghỉ Tết khiến cho các bến xe.
Nhiều tuyến đường vành đai và cửa ngõ bị quá tải.
Văn phòng Bộ Công an cho biết trong 3 ngày nghỉ Tết, lực lượng cảnh sát giao thông tại các địa phương.
Đã ra quyết định xử phạt 16.324 trường hợp với số tiền 11,1 tỷ đồng.
Tạm giữ 2.434 phương tiện vi phạm, 3.324 giấy tờ các loại.